Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra công tác phòng chống dịch covid mười chín tại tỉnh Đồng Tháp.
Tham gia đoàn công tác có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an.
Đoàn công tác của chính phủ đã đi khảo sát thực tế công tác triển khai phòng chống dịch tại công ty cổ phần Vĩnh Hoàn.
Và khu cách ly tập trung trên địa bàn thành phố Cao Lãnh. Tại buổi làm việc.
Công an tỉnh Đồng Tháp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng lưu ý một số vấn đề sau.
Lực lượng công an phải tham gia cùng với các lực lượng có liên quan của tỉnh truy vết điều tra dịch tễ các đối tượng nhiễm và nghi nhiễm.
Công an tỉnh phải đảm bảo an toàn các khu cách ly tập trung, khu điều trị giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn.
Tăng cường bảo đảm kiểm soát và xử lý các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép ở khu vực biên giới.
Công khai minh bạch tình hình COVID-19 trong cơ quan đơn vị để báo cáo cho Bộ Chỉ huy tiền phương nắm chỉ đạo kịp thời.
Xây dựng phương pháp cách ly các trường hợp nghi nhiễm, các trường hợp nhiễm tại các trại tạm giam, nhà tạm giữ.
Chủ động giải pháp phòng ngừa cho cán bộ chiến sĩ, đảm bảo điều kiện tốt nhất cho các cán bộ chiến sĩ ở tuyến đầu chống dịch.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đã trao tặng 3.000 khẩu trang và một số nhu yếu phẩm khác cho Công an tỉnh Đồng Tháp.